Tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội đã tổ chức tọa đàm Văn nghệ sĩ trẻ thủ đô.
Hướng tới 1010 năm Thăng Long Hà Nội. Với những tham luận đầy công phu, đây là hoạt động.